Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đã khởi tố bắt tạm giam tài xế lái xe ô tô Honda City.
Đâm nhiều người đi xe máy trong cây xăng trên đường Láng xảy ra cách đây không lâu.
Cụ thể, nam tài xế Ngô Công Hán, sinh năm 1987, trú tại Cự Khê, Thanh Oai, Hà Nội.
Bị khởi tố bắt tạm giam 3 tháng để điều tra về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó khoảng 22 h ngày 12 tháng 8, Ngô Công Hán điều khiển xe ô tô Honda City.
Lưu thông trên đường Láng bất ngờ tông thẳng vào cây xăng 111 đường Láng, Thịnh Quang, Đống Đa.
Vụ việc khiến 8 người bị thương, trong đó có nhân viên cây xăng.
Qua kiểm tra phát hiện Ngô Công Hán đã vi phạm nồng độ cồn ở mức rất cao.
Bước đầu, tài xế khai nhận trước khi gây tai nạn đã đi liên hoan sinh nhật bạn và có sử dụng rượu.
Sau đó tự lái xe về và không làm chủ được tốc độ gây ra vụ tai nạn kể trên.
Liên quan đến vụ chôn lấp rác thải sai quy định có quy mô lớn ở Bình Dương.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương cho biết.
Đang yêu cầu các ngành chức năng báo cáo giải trình làm rõ vụ chôn lấp rác thải.
Trước đó, tổ công tác do Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an.
Phối hợp với công an tỉnh Bình Dương và công an huyện Phú Giáo.
Phát hiện chiếc ô tô đang đổ chất thải tại một xưởng sản xuất không tên.
Ở ấp 5, xã Tân Long, huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Xưởng này thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường Trà Vinh.
Có trụ sở chính ở huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh.
Thời điểm kiểm tra, công ty có khoảng 20 lao động, 10 xe tải và xe đầu kéo loại lớn.
Làm việc thường xuyên tại xưởng được chia thành 5 khu chôn lấp chất thải.
Như xỉ than, bông thủy tinh, bao bì nhiễm dầu.
Đại diện Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường cho biết.
Những chất thải này theo quy định phải được đưa về nhà máy ở tỉnh Trà Vinh để xử lý.
Nhưng các đối tượng đã trở về khu vực xã Tân Long, huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Để trôn lấp trái phép.
Các đối tượng xây hàng rào cao 2 mét bao quanh xưởng để hòng qua mắt cơ quan chức năng.
Cái này là bùn thải. Việc chôn lấp trái phép của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường Trà Vinh.
Là vi phạm rất nghiêm trọng pháp luật bảo vệ môi trường.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật hình sự và cơ quan chức năng sẽ tiếp tục đấu tranh làm rõ. Bùn thải nhiễm dầu. Cái này là bùn của một loại gì mà nó.
Việc chở quá tải trên đường thủy luôn tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Đặc biệt hiện nay khi đang vào mùa mưa lũ thì mối hiểm họa này có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Nhằm phòng ngừa và đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên đường thủy nội địa.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh An Giang chủ động tăng cường công tác tuyên truyền.
Tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm những trường hợp có tính vi phạm.
Buổi ra quân thực hiện cao điểm kiểm tra xử lý hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên sông Tiền.
Đoạn thuộc thủy phận thị xã Tân Châu của trạm cảnh sát đường thủy Tân Châu thuộc phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang.
Phương tiện xà lan có hành vi chở quá vạch mớn nước an toàn đã bị lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính. Bị lấy cũng nổi mà tại mới lên chiến đầu rồi canh không đều đó thì thành không có móc lên được. Anh giao thông nhắc nhở hạ tải phương tiện thì mới đi tiếp. Tôi bảo mình chở.
Thì mình lỗ buộc mình phải lấy vậy mình vô mình sang lại, mình bán lại. Trước thực tế trên, lực lượng cảnh sát đường thủy đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức khi tham gia giao thông cho người điều khiển phương tiện.
Đối với các phương tiện chở quá tải, tổ công tác sẽ kiên quyết lập biên bản xử phạt.
Đồng thời buộc các chủ phương tiện, thuyền trưởng phải hạ tải đúng vạch dấu mớn nước an toàn mới được tiếp tục lưu thông.
Tôi sẽ cho các anh làm cam kết rồi.
Hiện nay nếu phương tiện cố tình vi phạm thì khi lực lượng tuần tra kiểm soát chúng tôi là phát hiện.
Thì sẽ xử lý là ngoài lập biên bản vi phạm theo nghị định.
139 thì chúng tôi còn buộc phương tiện là hạ tải đúng vạch chống nước an toàn thì mới tiếp tục là hành trình.
Còn nếu mà phương tiện không khắc phục lỗi vi phạm thì chúng tôi cương quyết buộc là phương tiện quay đầu.
Sau 2 tháng thực hiện cao điểm, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang.
Đã lập biên bản xử phạt hơn 1.700 trường hợp chở quá vạch dấu mớn nước an toàn, buộc hạ tải 53 trường hợp.
Theo đó, tùy vào trọng tải của từng phương tiện, tổ công tác sẽ lập biên bản xử lý cùng một lúc ba hình thức.
Phạt tiền từ 1 triệu đến 15 triệu đồng, tước bằng giấy chứng nhận khả năng chuyên môn thuyền trưởng từ 3 đến 12 tháng.
Và buộc chủ phương tiện phải hạ tải theo quy định.
Tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến các quy định của luật giao thông đường thủy nội địa.
Đến các chủ phương tiện.
Thuyền viên và người điều khiển phương tiện biết chủ động thực hiện tốt cái phương châm 4 tại chỗ.
Chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, trực tư phương tiện tại chỗ và hậu cần tại chỗ.
Đề nghị các chủ phương tiện kiểm tra cái phương tiện đảm bảo cái an toàn kỹ thuật, bảo vệ môi trường trước khi xuất bến.
Theo dự báo, mùa mưa bão năm nay sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Bên cạnh các biện pháp đảm bảo an toàn giao thông đường thủy mà lực lượng chức năng đang tích cực triển khai.
Các chủ phương tiện và người dân cần nâng cao ý thức chấp hành nghiêm luật giao thông đường thủy nội địa.
Hạn chế đến mức thấp nhất những vụ tai nạn có thể xảy ra nhằm giữ vững nhịp sống bình yên trên những tuyến sông.
Tỉnh ủy tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định kỷ luật các tổ chức đảng, đảng viên bằng hình thức cảnh cáo, khiển trách.
Do liên quan tới các vi phạm trong lãnh đạo, chỉ đạo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và đấu thầu mua sắm trang thiết bị, kit xét nghiệm, vật tư tiêu hao trên địa bàn tỉnh trong năm 2022.
Theo đó, Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lâm Đồng, Đảng ủy Bệnh viện 2 Lâm Đồng đã thiếu trách nhiệm.
Trong công tác kiểm tra giám sát để 7 cán bộ đảng viên, viên chức của đơn vị nhận tiền không đúng quy định.
Của công ty cổ phần công nghệ Việt Á. Từ những vi phạm trên, Ban Thường vụ Tỉnh ủy tỉnh Lâm Đồng quyết định thi hành kỷ luật.
Đối với Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lâm Đồng với hình thức cảnh cáo, Đảng ủy Bệnh viện Đa khoa 2 Lâm Đồng.
Bị kỷ luật bằng hình thức khiển trách. Ông Nguyễn Quốc Minh, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lâm Đồng.
Bị kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo, ông Huỳnh Ngọc Thành, giám đốc Bệnh viện Đa khoa 2 Lâm Đồng.
Bị kỷ luật với hình thức khiển trách, 5 đảng viên nhận tiền không đúng quy định của Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á.
Bị kỷ luật với hình thức cảnh cáo.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa có thông tin về việc tăng khống vốn điều lệ từ 1,5 tỷ lên 4.300 tỷ đồng.
Tức là gấp 2.900 lần, xảy ra tại công ty cổ phần xây dựng FLC Faros, FLC Faros mã chứng khoán là ROS.
Cụ thể, việc tăng khống vốn điều lệ xảy ra tại FLC Faros trước khi niêm yết trên thị trường chứng khoán.
Là hành vi bị cấm được quy định.
Tại khoản 5 điều 16 của Luật Doanh nghiệp, kê khai khống vốn điều lệ, không góp đủ số vốn điều lệ như đã đăng ký.
Cố ý định giá tài sản góp vốn không đúng với giá trị.
Một người đàn ông vận chuyển trái phép thuốc lá nhập lậu vừa bị công an phường Tân Chính, quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng phát hiện và bắt quả tang.
Cụ thể, qua quá trình tuần tra kiểm soát trên địa bàn, công an phường Tân Chính phát hiện ông Bùi Văn Vinh, 39.
Tuổi trú tại phường Thanh Khê Tây của quận Thanh Khê điều khiển.
Xe chở nhiều bao hàng phía sau, nghi vấn là thuốc lá ngoại nhập lậu nên dừng xe kiểm tra.
Phát hiện trên xe có 3 thùng các tông lớn, bên trong có chứa 1.700 gói thuốc lá điếu nhập lậu.
Của các nhãn hiệu như Z, SC Change và SC Go.
Qua làm việc, ông Vinh không xuất trình được bất cứ giấy tờ nào chứng minh được nguồn gốc xuất xứ.
Của số thuốc lá nói trên và thừa nhận đã nhận vận chuyển cho một người không rõ lai lịch.
Đến giao tại các chợ trên địa bàn thành phố.
Tổ liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang.
Vừa mật phục bắt quả tang Lê Quốc Dũng, trú tại phường Châu Phú A.
Thành phố Châu Đốc đang vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trước đó vào khoảng 4 giờ sáng ngày 26 tháng 8 trên đường Châu Long.
Thuộc khóm Châu Long 6, phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc.
Lê Quốc Dũng bị bắt quả tang đang sử dụng xe mô tô vận chuyển 1.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Từ lời khai của Dũng, tổ công tác phối hợp cùng công an huyện Châu Phú.
Mời Phan Văn Bổ chú tại huyện Châu Phú làm việc.
Tại cơ quan công an, Bổ thừa nhận đã thuê Dũng vận chuyển số thuốc lá lậu.
Đến giao cho các tiệm tạp hóa trên địa bàn của huyện Châu Phú.
Hiện tổ công tác tiến hành bàn giao hai đối tượng cùng phương tiện và tang vật.
Cho công an thành phố Châu Đốc để tiếp tục xác minh xử lý theo thẩm quyền.
Được biết Dũng từng bị xử phạt vi phạm hành chính cũng về hành vi vận chuyển hàng cấm vào năm 2000.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tp Hà Nội cho biết.
Đơn vị này đã kịp thời phát hiện và thu giữ số lượng lớn bánh kẹo phục vụ dịp Tết Trung thu.
Do nước ngoài sản xuất. Đây đều là những sản phẩm ba không, tức là không hóa đơn chứng từ.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ và không được bất cứ cơ quan chức năng nào tại Việt Nam kiểm định chất lượng.
Tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Bất ngờ kiểm tra một điểm kinh doanh tại đường Đồng Tiến, xã La Phù, huyện Hoài Đức.
Cơ quan chức năng phát hiện hàng trăm thùng bánh kẹo gồm 9 chủng loại khác nhau.
Tất cả đều có đặc điểm chung là do nước ngoài sản xuất, có nhãn mác bằng chữ nước ngoài.
Nhưng lại không có tem nhãn phụ bằng tiếng Việt theo quy định.
Nhiều loại bánh kẹo trong lô hàng này được giao bán tràn lan trên các mạng xã hội.
Nhất là trong thời điểm Tết Trung thu đang đến gần.
Tại cơ sở kinh doanh thì số lượng kiểm đếm, kiểm tra thực tế đoàn kiểm tra đã lập.
Và số lượng được xác định khoảng 500 thùng.
Bánh kẹo các loại và do nước ngoài sản xuất, chủ chưa là có mặt để làm việc.
Và chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ liên quan.
Nhiều loại vẫn chưa được kiểm định của cơ quan chức năng.
Thậm chí là chưa có hóa đơn chứng từ được nhập khẩu từ nước ngoài đưa về tới Việt Nam.
Và nếu không được cơ quan chức năng phát hiện thì những bánh này sẽ được đưa ra thị trường tiêu thụ vào dịp này.
Điều đó ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe người tiêu dùng cũng như là ảnh hưởng đến thị trường trong nước.
Tiếp tục kiểm tra tại điểm.
Tập kết hàng hóa của một cửa hàng tại thị trấn Xuân Mai, Chương Mỹ, Hà Nội.
Lực lượng chức năng phát hiện hàng trăm bánh trung thu mini do nước ngoài sản xuất.
Chủ hàng cho biết thấy mặt hàng này bán chạy nên đã nhập về.
Dù không có bất cứ hóa đơn chứng từ gì chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cùng ngày, phòng cảnh sát môi trường cũng phát hiện một chiếc xe tải đang dừng đỗ.
Bốc xếp hàng tại thị trấn Xuân Mai.
Trên thùng xe có gần 3.000 chiếc bánh trung thu do nước ngoài sản xuất.
Và cũng không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Đối tượng đã buôn bán cái mặt hàng này để phục vụ Tết Trung thu để tiền.
Nhận hàng vào ban đêm.
Thứ hai là ban ngày thì chỉ giao hàng khi khách có nhu cầu đến mua.
Thường xuyên đóng cửa để che giấu lực lượng chức năng.
Khuyến cáo những người tiêu dùng để khi mua những sản phẩm.
Thực phẩm, đặc biệt là bánh kẹo trong dịp Tết Trung thu.
Chúng ta phải để ý đến cái nguồn gốc xuất xứ và kiểm định chất lượng của thực phẩm.
Trước tình trạng số lượng lớn bánh kẹo trung thu trôi nổi được phát hiện và thu giữ.
Mới đây, Thanh tra Bộ Y tế đã có văn bản về việc tăng cường công tác chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả trong dịp Tết Trung thu năm 2024.
Đề nghị các địa phương tăng cường giám sát, chủ động kiểm nghiệm an toàn thực phẩm.
Xác định sản phẩm thực phẩm phục vụ Tết Trung thu không đảm bảo an toàn.
Thực hiện truy xuất nguồn gốc, xử lý nghiêm triệt để theo đúng quy định.
Thưa quý vị, Tỉnh ủy Lâm Đồng vừa ra quyết định kỷ luật các tổ chức đảng, đảng viên.
Bằng hình thức cảnh cáo khiển trách do liên quan tới các vi phạm trong lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19 và đấu thầu mua sắm trang thiết bị.
Kit xét nghiệm, vật tư tiêu hao trên địa bàn tỉnh trong năm 2021.
Theo đó, Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lâm Đồng, Đảng ủy Bệnh viện 2 Lâm Đồng.
Đã thiếu trách nhiệm trong công tác kiểm tra giám sát để 7 cán bộ đảng viên.
Viên chức của đơn vị nhận tiền không đúng quy định của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Từ những vi phạm trên, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lâm Đồng quyết định thi hành kỷ luật.
Đối với Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lâm Đồng với hình thức cảnh cáo.
Đảng ủy Bệnh viện Đa khoa 2 Lâm Đồng bị kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
Ông Nguyễn Quốc Minh, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lâm Đồng.
Bị kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Ông Huỳnh Ngọc Thành, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa 2 Lâm Đồng.
Bị kỷ luật với hình thức khiển trách.
Năm đảng viên nhận tiền không đúng quy định của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Bị kỷ luật với hình thức cảnh cáo.
Tại bản Sa Vua A, xã Phình Giàng, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác công an huyện Điện Biên Đông phối hợp với Cục Hải quan tỉnh Điện Biên.
Vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt một đối tượng, thu giữ 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào hồi 8 giờ 20 phút ngày 27 tháng 8.
Tại bản Sa Vua A, xã Phình Giàng, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác đã bắt quả tang đối tượng Giàng A Tú, sinh năm 1989.
Trú tại bản Nà Trịa, xã Sam Kha, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trong quá trình bắt giữ, đối tượng đã chống trả quyết liệt hòng tẩu thoát.
Nhưng với tinh thần kiên quyết đấu tranh với tội phạm ma túy đến cùng.
Tổ công tác đã ám sát, khống chế, bắt giữ thành công đối tượng.
Thu giữ 12 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, một điện thoại di động.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Công an thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh phá chuyên án mua bán trái phép chất ma túy lớn nhất từ trước tới nay trên địa bàn tỉnh.
Thu giữ gần 700 gam ma túy.
Khoảng 12 h ngày 27 tháng 8, tại dốc cầu Quan Đế Miếu trên đường 3 tháng 2.
Đoạn thuộc phường 5 thành phố Vị Thanh. Công an thành phố phối hợp cùng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Hậu Giang bắt quả tang Nguyễn Thị Rấm, chú phường 4, thành phố Vị Thanh.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, tạm giữ ba bịch ni lông tinh thể nghi là ma túy, 46 triệu đồng, hai điện thoại di động.
Khám xét chỗ ở của Rấm, cơ quan công an tạm giữ thêm 8 bịch ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể nghi là ma túy cùng một số vận dụng liên quan như cân tiểu ly, các đoạn ống hút cùng hàng trăm bịch ni lông.
Bước đầu đối tượng khai số tinh thể có tổng cân nặng gần 700 gram mà cơ quan công an thu giữ là ma túy đá.
Do đối tượng mua về để bán lại kiếm lời. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Quang Hải, 38 tuổi.
Chú thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Đáng nói đây là đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp, đã từng có 4 tiền án về tội cướp giật tài sản và trộm cắp tài sản.
Vừa ra tù vào cuối năm 2021, đến nay thì tiếp tục gây án.
Mới đây một ngôi chùa ở xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định đã bị các đối tượng đột nhập trộm cắp tài sản với số tiền là trên 200 triệu đồng.
Lợi dụng sơ hở lúc nhà chùa đang thực hiện nghi lễ tụng kinh.
Các đối tượng đã đột nhập cậy cửa, lẻn vào các phòng nghỉ của nhà chùa, lục soát lấy trộm tài sản.
Sau một tuần khẩn trương vào cuộc xác minh điều tra, thủ phạm gây ra vụ trộm đã bị sa lưới.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Quang Hải đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Trong vụ án trên, ngoài đối tượng Hải, còn một số đồng phạm tham gia đã bỏ trốn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước đang tiếp tục truy tìm để xử lý theo quy định của pháp luật.